Thưa quý vị và các bạn, mỗi dân tộc đều có một nền văn hóa với bản sắc riêng.
Những yếu tố cơ bản cấu thành nên bản sắc của một nền văn hóa là phong tục, tập quán và nghi lễ dân gian truyền thống.
Sự lưu giữ và trường tồn của phong tục tập quán trong mỗi nền văn hóa nói lên sức sống của dân tộc.
Trong khi đó, nghi lễ là mối liên hệ thắt chặt tinh thần của thế hệ hiện tại với thế hệ cha ông trong quá khứ.
Để trong tương lai hun đúc thành sức mạnh, làm tăng sức sống của một dân tộc.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn về vai trò, giá trị của các nghi lễ trong đời sống của người Tày.
Một cộng đồng dân tộc có nền văn hóa lâu đời trên lãnh thổ Việt Nam.
Tỏ họ là cư dân bản địa lâu đời. Trải qua nhiều thế hệ, cho đến nay, đời sống tinh thần của người Tày vẫn giữ được những đặc trưng văn hóa.
Đã trở thành biểu tượng của dân tộc này trong sự đa dạng về văn hóa tộc người ở Việt Nam như hát then, đàn tính.
Đặc biệt, các nghi lễ dân gian gắn với lễ hội và phong tục đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống tín ngưỡng, tâm linh của người dân tộc Tày.
đặc biệt các nghi lễ dân gian gắn với lễ hội và phong tục đã trở thành một phần không thiếu trong đời sống tiến ngưỡng tâm linh của người tài

các nghi lễ dân gian gắn với lễ hội và phong tục đã trở thành một phần không thiếu trong đời sống tiến ngưỡng tâm linh của người tài

Thuận gió hòa, mùa màng bội thu. Tết cơm mới chính là một trong những phần nghi lễ Tết vô cùng quan trọng và ảnh hưởng đến đời sống của bà con.
Tại vì khi chúng ta đã đón nhận được cái điều mà ông trời đã cho của chúng ta, những hạt lúa mới, mùa màng, bội thu.
Thì chúng ta sẽ chọn những hạt giống tốt, cơm mới để dâng lên trời đất tế lễ với một ý niệm đó là cảm ơn, tạ ơn trời đất đã đem lại cái cuộc sống hạnh phúc no đủ cho bà con.
Bởi đây là dịp để các gia đình hay cộng đồng làng bản.
Dâng thành quả lao động tốt đẹp nhất lên các vị thần thánh cùng gia tiên.
Nên đồ lễ cũng đều là các sản phẩm nông sản được chế biến từ các loại hoa màu.
Không thể thiếu trong mâm lễ là xôi ngũ sắc, các loại bánh như bánh dày, bánh chè lam, bánh khảo, bỏng ngô.
Các sản phẩm này đều được làm từ những hạt gạo mới thu hoạch.
Bà con đã dành ra những thứ thơm ngon nhất để dâng lên trời đất.
Bày tỏ lòng thành kính tới ông bà tổ tiên.
Tất cả các hoạt động của ngày Tết đều được thực hiện chung quanh cây nêu đường dựng lên từ ngày hôm trước hoặc sáng sớm ngày làm lễ.
Trong quan niệm của người Tày, cây nêu có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Và là một phần không thể thiếu trong phần lớn các nghi lễ dân gian và những ngày quan trọng của cộng đồng.
Cây nêu vô cùng ảnh hưởng đến đời sống của bà con.
Ở đâu có cây nêu, ở đó là có sự an lành.
Cây nêu chính là nơi mà để cho quỷ thần không thể vãng lai đến đây.
Và cây nêu chính là để báo hiệu mảnh đất đó là có chủ.
Và chính vì cái cây nêu nó ảnh hưởng đến đời sống của bà con.
Về mọi mặt như vậy thì ngày Tết cơm mới cũng không thể thiếu được cây nêu.
Ngày Tết được chia làm hai phần.
Phần lễ và phần hội.
Phần lễ tạ ơn trời đất của bản làng đường bắt đầu bằng nghi lễ cơm mới.
Trong những ngày này, trưởng làng là người có ảnh hưởng lớn nhất với bà con.
Trưởng làng khi ấy đóng vai trò là thầy tâm linh, xin trời đất cũng như tổ tiên cho gia đình, làng bản được yên ấm.
phần lễ tạ ơn trời đất của bà con làng đường bắt đầu bằng nghỉ lễ cơm mới
Theo sau là các thành viên đại diện cho các dòng tộc, gia đình.
Trên tay thầy tâm linh có cầm cây thanh táo hoặc có rượu để hóa giải những điều không an lành.
Và gửi tới mường trời để mong ông trời ban tặng những điều tốt.
Nếu như ở lễ hội Lồng Tồng, mọi người cầu nguyện cho mưa thuận gió hòa, nhà nhà yên ấm.
Thì cuối năm khi đã đón nhận mùa màng bội thu thì người dân sẽ chọn những hạt giống tốt để dâng lên trời đất để cảm ơn.
Vì vậy, mỗi người dân bản khi tham gia vào lễ cơm mới đều không chỉ cầu mong cho bản thân, gia đình mà là gửi gắm ước nguyện bình an cho cả dân làng.
Tết cơm mới là một trong những nghi lễ rất là linh thiêng của bà con đồng bào người Tày.
Thế và chính vì là đã sinh sống ở đây, bà con vẫn duy trì tất cả những ngày lễ ở tại đây.
Và với một cái mong muốn duy nhất và tất cả chắc là các thành viên của bản làng cũng như thế thôi.
Đó là ai trong mình cũng luôn hình dung được rằng những cái ngày lễ này mình hãy duy trì nó để nó không bị mai một đi cho con, cho cháu mình.
Cho các bạn đấy có thể nắm được, biết được và duy trì lại về.
Sau, thế hệ sau.
Kết thúc ngày Tết cơm mới trọn vẹn sẽ là nghi thức tắm lửa.
Trước khi có lửa làng, ngọn lửa được lấy từ bếp của một gia đình có uy tín, được trưởng làng phân công.
Đây phải là gia đình đã gặt hái được mùa màng bội thu trong năm qua.
Không chỉ thế, đây còn phải là gia đình có truyền thống văn hóa, giữ được phong tục, nếp nhà và có đủ ba thế hệ.
Sau khi lửa được mang từ bếp ra, nhóm lên ngọn lửa làng, các thành viên trong làng nhảy múa quanh ngọn lửa và cầu xin thần lửa ban cho sức khỏe và sự bình an.
Đối với người Tày, tắm lửa là một trong những nghi lễ rất quan trọng trong ngày Tết cơm mới.
Bởi lẽ xuất phát từ tư duy của người Tày cổ xa xưa, khi gieo những hạt giống tốt.
Khi được mùa, có cơm mới về thì lửa chính là thứ nấu chín thức ăn, giúp mang lại sự sống cho con người.
Người Tày quan niệm vạn vật hữu linh, họ coi lửa cũng là một vị thần.
Để bày tỏ lòng biết ơn thần lửa đã mang lại ánh sáng, sự sống, giúp họ nấu chín hạt gạo.
Người dân thực hiện nghi lễ này và cầu mong thần lửa giúp họ xua đi cả những điều xấu để đón chờ những điều mới tốt đẹp hơn.
Nhờ có thần lửa đã che chở cho dân bản và đặc biệt là xua đi những điều không may mắn để đón nhận những năng lượng tốt.
Và sự chuyển giao giữa cái cũ và cái mới, và để hóa hung thành cát, hóa dữ thành lành.
Sau một năm cày bừa cũng đã được gác lại, các nông cụ cũng đã được nghỉ ngơi.
Thì thần lửa cũng chính là đem theo một cái năng lượng tốt sau một mùa màng bội thu.
Sau khi tất cả các nghi lễ đã hoàn tất, ngày Tết cơm mới xem như đã kết thúc trọn vẹn.
Khi ấy, người người, nhà nhà cùng nhau hòa mình trong ánh lửa bập bùng.
Những điệu nhảy, điệu múa gắn kết yêu thương, những câu hát rộn ràng lại một lần nữa âm vang khắp bản làng.
Các nghi lễ và lễ hội dân gian thường được phân theo hai hệ thống: lễ hội nông nghiệp và nghi lễ vòng đời người.
Trong đó, các nghi lễ có liên quan đến vòng đời người rất được bà con coi trọng vì nó gắn liền với đời sống văn hóa của đồng bào.
Các nghi lễ liên quan đến vòng đời người bao gồm từ khi sinh ra.
Trưởng thành, về già và chết đi.
Có thể kể đến như lễ khế khoẩm, lễ ma nhét, lễ cưới, lễ ma khô, v v.
Nhưng dù là thuộc hệ thống nào, các nghi lễ này cũng đều được diễn ra một cách trang trọng và mang đậm tính nhân văn cao cả.
Nó thể hiện sự kết nối giữa các thế hệ trong cùng một dòng tộc.
Các nghi lễ và lễ hội dân gian mặc dù được hình thành từ xa xưa.
Nhưng đến nay vẫn thể hiện được.
Vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh.
Góp phần bảo vệ bản sắc văn hóa, giữ gìn phong tục tập quán.
Và nếp sống tốt đẹp của người Tày từ bao đời nay.
Then của dân tộc Tày Nùng hiện nay đang tồn tại dưới hai dạng chính là then cổ.
Tức then tâm linh phục vụ việc hành nghề tín ngưỡng, và then mới, tức then văn nghệ có cải biên, sáng tác dựa trên âm hưởng then cổ.
Then cổ vẫn chiếm vai trò quan trọng trong đời sống văn hóa, tinh thần của đồng bào dân tộc Tày, Nùng.
Nhưng cũng là hình thức khó duy trì và bảo lưu hơn.
Người làm then cổ không chỉ phải giỏi hát múa mà còn phải là người có uy tín trong cộng đồng.
Vì vậy, số người làm then cổ ở mỗi địa phương hiện nay không có nhiều.
Nghệ nhân ưu tú Nông Thị Lìm là một trong số ít những nghệ nhân còn thực hành then cổ.
Và gây dựng được uy tín đối với đồng bào tại huyện Cao Lộc nói riêng.
Và trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn và một số tỉnh lân cận.
Nghệ nhân ưu tú Nông Thị Lìm là người dân tộc Tày ở huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Bà được coi là một trong những cây đại thụ của nghệ thuật hát then hiện nay, đặc biệt là then cổ.
Mặc dù đến với nghệ thuật then khi đã ngoài 40 tuổi.
Nhưng bởi gia đình bà có truyền thống làm then từ nhiều đời.
Nên bà theo rất nhanh và sớm đã thực hiện được các nghi lễ cúng của người Tày, Nùng.
Cũng nhờ có truyền thống gia đình, bà được truyền lại hết các bộ đồ làm lễ.
Như bộ tranh cúng, bộ chuông gõ, v v.
Đến nay, bà đã làm then được khoảng 30 năm, tạo dựng được uy tín đối với bà con xa gần.
Người dân tin tưởng bởi bà làm then bằng cái tâm.
Thực sự mong muốn mang lại bình an, sức khỏe cho mọi người.
Bất kể trong cái trường hợp nào, vất vả đến mấy.
Hoặc là nghèo còn nghèo đói cái gia đình.
Thí dụ một con gà cũng phải làm hết tất cả các công việc của cái gia đình ốm đau hoạn nạn.
Đấy, cái đó là mong muốn là mình cũng đã là thế này.
Thì cái tâm linh của mình ấy thì phải làm nào để cho người ta thỏa mãn trong gia đình người ta.
Những buổi làm lễ then của bà tại gia đình thường thu hút nhiều bà con hàng xóm đến xem và nghe.
Khiến buổi lễ trở thành buổi giao lưu, sinh hoạt văn hóa chung của cộng đồng.
Dù năm nay đã ngoài 70 tuổi, nhưng giọng hát của bà vẫn khỏe khoắn, vang rền.
Tạo được không khí rộn ràng trong những buổi sinh hoạt chung.
Trong những buổi làm lễ như thế, bà là người hát chính, đàn chính.
Những lời then cổ.
Nhiều vô kể lại không có bất kỳ ghi chép nào để lại.
Mà được lưu lại hoàn toàn qua truyền khẩu.
Vậy nên bà cũng đã dành nhiều thời gian khổ luyện để thông thạo hàng trăm các câu hát nghi lễ.
Lời then vốn là những câu chữ được dân gian chắt lọc, gọt rũa.
Vừa là những câu thơ trữ tình, giàu nhạc điệu.
Vừa là lời khuyên răn, khích lệ.
Vừa là những kinh nghiệm về đối nhân xử thế.
Cũng như nghề làm mo, người làm then nghi lễ phải có căn duyên.
Được gửi gắm để làm cầu nối giữa hai thế giới âm, dương. Tôi làm là đời thứ năm. Để cứ kế hết đời này bắt đầu là lại.
Đồng trong họ, chứ còn mở rộng ra ngoài thì rất hơi hơi ít hơn. Vâng, mong một khi mà tôi làm mong muốn cái.
Đằng này vì là cái dòng này thì nhất nhất đời nào cũng phải có một người đứng ra mà để làm theo cái đường truyền bá này.
Không cho mai mốt.
Tất cả chống ngày xưa là chống Mỹ, chống Pháp.
Chống tất cả các thứ nhưng vẫn cứ giữ gìn được cái đường bảo tồn này.
Vẫn cứ nguyên bản này.
Những cái đồ mã đồ, những cái gì đi làm này vẫn cứ giữ nguyên đấy.
Không chỉ thực hành then cổ tại địa phương.
Nghệ nhân Nông Thị Lìm.
Còn góp phần vào việc bảo tồn và phát triển nghệ thuật hát then.
Qua việc truyền dạy cho các học trò hoặc những người có chung niềm đam mê và yêu thích đối với then.
Bởi với bà, then không chỉ là tiếng hát, lời ca mà nó còn là bản sắc văn hóa dân tộc.
Đến nay, bà đã truyền dạy cho hơn 50 người học trò để họ có thể đàn và hát then.
Biểu diễn thuần thục các làn điệu then.
Bà và các học trò của mình đã trở thành những hạt nhân văn nghệ có nhiều thành tích.
Cho phong trào văn hóa ở địa phương.
Góp phần nhân rộng tình yêu đối với then tới nhiều người hơn. Tôi thì đi học hát múa này, tức là từ đầu là cũng đi lên Bà Lìm. Bà Lìm mà thỉnh thoảng những cái ngày lễ này, ngày bà làm lẩu then này, làm lễ 30 mùng 1 này, là 14 15 hàng tháng ấy, bà hay làm lễ phát bàn ấy, gọi là lễ phát bàn tiếng Tày ấy. Thì bà cũng hay gọi những.
Cái chị em đến để chơi vui với nhau này, nghe then này, xong là vui chơi với nhau rồi là múa trầu với nhau.
Dần dần là cô cũng biết múa, vâng, cô cũng học từ bà ra thôi, vâng, chủ yếu là học từ bà ra thôi.
Dù gia đình có truyền thống, nhưng muốn làm nghề không chỉ phải thuộc các bài hát nghi lễ.
Mà còn phải thông thảo các quy trình làm lễ.
Với mỗi nghi lễ khác nhau lại cần chuẩn bị những đồ cúng, quy trình khác nhau.
Đến nay, bà.
Không chỉ thông thạo các nghi lễ then thông thường.
Như lễ cúng mụ, lễ mừng sinh nhật, lễ khao tổ, lễ trăm ngày, mãn tang.
Mà còn thực hành thông thạo các nghi lễ then cấp sắc, thăng sắc, lầu then.
Không chỉ thế, bà vẫn thường xuyên tham gia vào các nghi lễ, nghi thức then tại cộng đồng dân cư.
Đây là một phần trong bài múa trầu mà nghệ nhân Nông Thị Lìm và các học trò thường thực hiện trong một nghi lễ cúng truyền thống.
Một yêu cầu bắt buộc đối với nghệ nhân then đó là vừa phải biết hát, biết đàn và biết múa thành thạo.
Phần lớn các nghi lễ then đều yêu cầu người cúng then phải đồng thời thực hiện cả ba hoạt động.
Hát, đàn.
như vậy mới thấy những nghệ nhân hát then như nghệ nhân nông thị lìm nghệ nhân nông thị lìm nghệ nhân nông thị lìm nghệ nhân nông thị lìm nghệ nhân nông thị lìm nghệ nhân nông thị lìm
Thực sự là những nghệ nhân dân gian tài giỏi.
Ngón đàn điêu luyện, giọng hát khỏe khoắn, động tác múa thuần thục.
Nhiều người bày tỏ sự cảm phục chính bởi tinh thần và sức khỏe của người nghệ nhân đã ngoài 70 tuổi này.
Gắn bó với then ban đầu là vì muốn giữ truyền thống gia đình, sau nữa là vì yêu thích.
Thế nhưng đến nay bà duy trì được nó là nhờ.
Giữ, bảo tồn và phát triển một di sản văn hóa của quê hương.
Nhờ thế, bà đã giúp đưa những thanh âm của then vang mãi trong đời sống đương đại.
đến đây thì thời lượng chương trình dân tộc hà nội đã đến đây là hết

Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.